Thưa quý vị, tại Bình Định, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đã xâm nhập vào địa bàn.
Công tác phòng chống dịch covid mười chín tại các cơ sở sản xuất kinh doanh đã được đặc biệt chú trọng.
Nhằm phòng ngừa không để đứt gãy hoạt động sản xuất. Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây tại Bình Định.
Thực hiện khai báo y tế bằng mã QR code ngay tại cổng ra vào, bố trí nhân lực để đo thân nhiệt nhanh.
Cho tất cả lao động doanh nghiệp và mọi người để liên hệ công việc, nhất là các lái xe chuyên chở.
Nguyên liệu, hàng hóa xuất nhập khẩu tại khu vực này. Đó là những biện pháp mà công ty trách nhiệm.
Hạng Hoàng Phát ở khu công nghiệp Phú Tài, tỉnh Bình Định đang thực hiện nhằm bảo vệ sự an toàn.
Với sức khỏe của hơn 200 lao động. Từ đầu năm 2021 đến nay, tình hình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Chuyên chế biến đồ gỗ xuất khẩu này vẫn tăng trưởng so với cùng kỳ năm trước. Kết quả có được là nhờ.
Doanh nghiệp đã bước đầu chú trọng trong công tác phòng chống dịch COVID-19 ngay tại cơ sở sản xuất.
từ đầu tháng bảy khi bình định có ca lây nhiễm